Đồng lý luận Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng mong muốn sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm, hỗ trợ của Bộ Chính trị, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ, ban, ngành, đồng chí, đồng nghiệp để hoàn thành tốt nhiệm vụ ở cương vị được giao.
Hôm nay, đoàn kiểm tra giám sát của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương do đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc với tỉnh Hậu Giang về công tác thi đua khen thưởng của tỉnh năm 2017.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những kết quả Hậu Giang đã đạt được trong công tác thi đua khen thưởng, đồng thời đề nghị Hậu Giang cần rà soát, củng cố bộ máy hội đồng thi đua khen thưởng các cấp theo hướng nâng cao chất lượng, tính chuyên nghiệp của đội ngũ cán bộ công chức viên chức, chú trọng nhân rộng các điển hình, mô hình trong phong trào thi đua, nhất là phong trào thi đua trong xây dựng nông thôn mới, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Chiều cùng ngày, Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Bảo trợ Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam Đặng Thị Ngọc Thịnh tham dự chương trình tặng học bổng và đồ dùng học tập cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Sáng nay tại cuộc họp tổng kết công tác an toàn thực phẩm năm 2017 của Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo đã nêu rõ.
Ban chỉ đạo có trách nhiệm kiểm soát, chỉ đạo chặt chẽ hoạt động thanh kiểm tra liên ngành, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm trên cả nước.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, năm 2017, cả nước đã thành lập trên 23.400 đoàn thanh tra, kiểm tra liên ngành, tiến hành kiểm tra tại 625.060 cơ sở, phát hiện 123.914 cơ sở vi phạm, xử lý 32.579 cơ sở.
Báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho thấy.
Trong năm 2017, kết quả giám sát trên diện rộng do Cục Thú y, Cục Bảo vệ Thực vật thực hiện không phát hiện mẫu vi phạm chất cấm sabutamol trong hơn 8.000 mẫu nước tiểu, 1.000 mẫu thịt tại các cơ sở giết mổ.
Tháng năm 2017, toàn quốc ghi nhận 139 vụ ngộ độc thực phẩm, làm 3.869 người mắc, 3.700 người đi viện và 24 trường hợp tử vong.
So với cùng kỳ năm 2016 giảm 27 vụ, giảm 438 người mắc, tuy nhiên số người tử vong tăng 12 người.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam lưu ý ban chỉ đạo rút kinh nghiệm trong công tác truyền thông, thống nhất cách thức tuyên truyền, bởi đây là việc làm lâu dài, phải có những bước đi chắc chắn, không nên để nóng lên, xã hội hiểu lầm.
Phó Thủ tướng đề nghị Ban chỉ đạo ban hành chương trình Sức khỏe Việt Nam theo nghị quyết Trung ương 6 khóa 12, trong đó quy định cả vấn đề về dinh dưỡng, nhất là chương trình sữa học đường, lồng vào các điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm. Năm 2018.

Đại diện Hợp tác xã Lâm San cho biết, điểm yếu lớn nhất của sản phẩm tiêu Việt Nam là dư lượng thuốc bảo vệ thực vật vượt ngưỡng cho phép.
Để khắc phục, hợp tác xã đã trang bị cho nông dân kiến thức, kỹ thuật canh tác mới, sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, phân bón một cách khoa học.
Hiện Hợp tác xã Nông nghiệp Lâm San đang thương thảo với đối tác từ châu Âu, dự kiến năm 2018 sẽ ký hợp đồng xuất khẩu khoảng 1.500 tấn hồ tiêu sang Hà Lan và Đức.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm thực hiện thông tư liên tịch, quy định việc phối hợp trong công tác bảo đảm an ninh an toàn ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Sau khi thông tư liên tịch số 04 được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Công an ký kết ngày 16 tháng 6 năm 2015, quy định việc phối hợp công tác bảo đảm an ninh, an toàn ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Hai bộ đã có nhiều văn bản chỉ đạo thực hiện, quán triệt các nội dung của thông tư, đồng phối hợp công tác đảm bảo an ninh an toàn ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.

sau khi thông tư liên tịch số bốn được bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn và bộ công an ký kết ngày mười sáu tháng sáu năm hai nghìn mười năm quy định việc phối hợp công tác bảo đảm an ninh an toàn ngành nông thôn và phát triển nông thôn
Của nước ta. Năm 2018, Cục sẽ tiếp tục tập trung chỉ đạo các chương trình công tác trọng tâm nhằm thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp, đặc biệt phối hợp với các cơ quan có thẩm quyền về kiểm dịch thực vật của các nước trên thế giới nhằm thúc đẩy mở cửa thị trường nông sản của Việt Nam, nhất là quả tươi vào thị trường Hoa Kỳ, Úc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ ngày 14 đến hết ngày 16 tháng 12, một đợt không khí lạnh sẽ ảnh hưởng tới các tỉnh miền Bắc khiến nhiệt độ giảm thấp.
Trước tình hình đó, UBND tỉnh Lào Cai đã tăng cường công tác phòng chống rét cho cả người và vật nuôi.
Tại huyện vùng cao Bát Xát, ngành giáo dục đã chủ động tăng cường công tác phòng chống rét cho học sinh, đặc biệt là các học sinh mầm non tại các điểm trường, phối hợp cùng với phụ huynh học sinh dự trữ củi để sưởi ấm cho các em, cùng với đó là cấp thêm chăn chiếu và che chắn các cửa sổ, bảo đảm nhiệt độ phòng học, qua đó duy trì tỷ lệ chuyên cần trong những ngày nhiệt độ thấp.
Vận động phụ huynh học sinh là phải chuẩn bị một số các cái như là củi, rồi lò sưởi, nếu lạnh quá là cho các cháu sưởi củi, rồi quan tâm đến đời sống sinh hoạt của các cháu, chăn chiếu, chăn màn, rồi là triển khai đến cái việc đun nước nóng cho các cháu uống, rồi là rửa tay, công tác vệ sinh.
Cùng với Bát Sát, huyện Sapa cũng thực hiện công tác phòng chống rét từ rất sớm.
Ngay từ đầu mùa đông, các ngành chức năng cùng các địa phương đã chủ động dự trữ thức ăn và che chắn chuồng trại.
Bảo đảm an toàn cho đàn gia súc trên địa bàn.
Bên cạnh đó, tăng cường tuyên truyền đến người dân cũng như các đơn vị du lịch về tình hình, diễn biến của thời tiết.
Từ đó có các phương án cụ thể để chủ động ứng phó.
Trong công tác triển khai thì thứ nhất là công tác về vận động bà con nhân dân là che chắn chuồng trại, rồi là tu sửa chuồng trại để giữ ấm cho đàn gia súc, gia cầm trên địa bàn.
Thứ.
Hai nữa là đối với lại cái việc dự trữ thức ăn cho gia súc, cho bà con, của bà con nhân dân.
Và trong đó thì có trồng cỏ hoặc là ủ cỏ chua, rồi là các cái biện pháp để phòng chống đói rét cho gia súc ở trên địa bàn.
Theo dự báo, đợt rét này nhiệt độ sẽ xuống rất thấp, tại các huyện vùng cao như Sapa, Bắc Hà có thể xuất hiện băng giá.
Do đó, tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các đơn vị liên quan có kế hoạch cụ thể triển khai các biện pháp bảo vệ sức khỏe của người dân và phòng chống rét cho cây trồng, vật nuôi.
Theo dõi chặt chẽ mọi diễn biến của thời tiết để kịp thời báo cáo về văn phòng thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn xử lý nếu có tình huống xảy ra.
Trong phần tin quốc tế.
Tổng thống Nga tuyên bố tranh cử với tư cách ứng cử viên tự do.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc thăm Nhật Bản, thảo luận về vấn đề Triều Tiên.
Thưa quý vị, tại cuộc họp báo lớn thường niên năm 2017, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết ông sẽ ra tranh cử năm sau với tư cách là ứng cử viên tự do, không theo danh sách đảng. Song ông